Thưa quý vị, sau gần 10 năm luật phòng chống rửa tiền có hiệu lực, những khó khăn vướng mắc đã bộc lộ.
Và nhằm giải quyết kịp thời các vấn đề nói trên, mới đây Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật phòng chống rửa tiền sửa đổi với tỷ lệ tán thành chiếm 96.
Luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2023.
Và việc luật phòng chống rửa tiền sửa đổi được thông qua đã thể hiện những nỗ lực của Việt Nam trong việc xử lý các thiếu hụt.
Theo khuyến nghị của quốc tế về phòng chống rửa tiền, tránh gây ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế Việt Nam.
Luật phòng chống rửa tiền sửa đổi gồm 4 chương, 66 điều, quy định về các biện pháp phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, xử lý tổ chức cá nhân có hành vi rửa tiền.
Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân trong phòng chống rửa tiền, hợp tác quốc tế về phòng chống rửa tiền.
Việc phòng chống hành vi rửa tiền của tổ chức cá nhân có mục đích tài trợ khủng bố, tài trợ phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt được thực hiện theo quy định của luật này.
Quy định của pháp luật hình sự và pháp luật về phòng chống khủng bố, phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Căn cứ nào và công cụ nào với hành lang pháp lý nào, với quy định của pháp luật này mà chúng ta có thể ngăn chặn được cái việc cái hành vi rửa tiền. Luật quy định rõ trách nhiệm của các cơ quan nhà nước trong phòng chống rửa tiền, trong đó có quy định rõ trách nhiệm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể, Chính phủ thống nhất quản lý nhà nước về phòng chống rửa tiền.
Chính phủ ban hành văn bản quy phạm pháp luật theo thẩm quyền về phòng chống rửa tiền.